Tại chợ đầu mối Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, chị em phụ nữ tham gia lao động và buôn bán chiếm đa số.
Những năm qua thì câu lạc bộ phụ nữ chợ đầu mối Đông Hương đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Phấn đấu trong lao động kinh doanh, giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn cùng nhau vươn lên trong cuộc sống.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
1 giờ đêm, chợ đầu mối Đông Hương, mọi hoạt động vẫn diễn ra sôi động.
Hàng đêm từ đây phân phối cả ngàn tấn hàng đi khắp nơi trong và ngoài tỉnh Thanh Hóa.
Bên cạnh việc kinh doanh hàng ngày, chị Nga tham gia nhiều hoạt động tại câu lạc bộ phụ nữ chợ đầu mối.
Hiệp hội Cựu Thanh niên Xung phong thành phố Thanh Hóa.
Với chị Nga, làm ăn kinh tế là chưa đủ.
Chị muốn đóng góp, chia sẻ nhiều hơn nữa để giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn hơn mình.
Mang được một niềm vui đến cho các bác, tức là làm có một cái gì đấy mong muốn là mình có nhiều sức khỏe và làm được nhiều cái công tác mà kinh doanh để tốt hơn.
Để mình có một chút nào lợi nhuận để mà có thể là cống hiến được, giúp đỡ các bác được thì là tôi cố gắng hết.
Phụ nữ trong câu lạc bộ chợ đầu mối có nhiều thân phận, nhiều cảnh đời, chủ hộ kinh doanh, lao động phổ thông, kéo xe ba gác.
Nhưng ở đây cũng có những điểm chung, những điểm sáng, đó là chị em đoàn kết chăm lo chia sẻ giúp đỡ lẫn nhau.
Người nhiều giúp người ít.
Người hoạt động lâu năm hướng dẫn người mới vào. Đặc biệt các chị đều giữ một thái độ rất lạc quan trong công việc và cuộc sống.
Những lúc mưa thấm nước bác sĩ vẫn phải đi.
Đi đến người ta đang ngủ mình phải đi rồi, nhưng mà cái niềm vui của mình là mình làm được, mình kiếm được tiền để mình nuôi con.
Con cái thành đạt hết là cái niềm vui của mình.
Hơn nữa là mình đi chợ thì vui vẻ có bạn bè.
Nói chung là công việc thì phải đi từ lúc 9 rưỡi.
Nhưng mà ví dụ hàng vào nhiều á thì mình chở hàng vào cho các quầy.
Trong chợ này thì nó cũng là nặng thì nó cũng hơi vất vả.
Nhưng mà nó cũng vui là vì có đồng tiền để thu nhập thêm cho gia đình.
Với lại ra đây cũng có những chị em á.
Một năm 365 ngày, các chị có mặt tại đây gần trọn 365 đêm.
Sự vất vả hiện rõ trên gương mặt và ánh mắt, nhưng họ luôn chia sẻ giúp đỡ, yêu thương nhau, giữ vững truyền thống tốt đẹp của quê hương Bà Triệu anh hùng.